Thời gian qua, trên địa bàn huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, thời tiết diễn ra khắc nghiệt, nắng ít, mưa nhiều, làm phát sinh dịch bệnh trên cây cà phê, nhất là bệnh thán thư, rệp sáp, nấm hồng.
Đến nay, toàn huyện Hướng Hóa có hàng trăm hecta cà phê bị nhiễm các loại bệnh trên, đang gây khó khăn cho người dân ở vùng núi cao này.
Gia đình chị Nguyễn Thị Luân ở thôn Quyết Tâm, xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị trồng được 2 hectare cà phê.
Do diễn biến bất thường của thời tiết nên đã làm hơn một nửa diện tích cây cà phê của gia đình chị Luân bị nhiễm bệnh.
Bệnh nấm trắng về chi hành đen đen này, đen về trắng về chi bị khô một hai cây khô cân nữa vì hành bị nấm nấm á, vì bên bên sắt gì có.
Năm nay thì hắn mất mùa, thay là giá thấp nữa, rồi cũng không được bao nhiêu cả. Dân làm cà phê là đọa.
trên địa bàn huyện hướng hóa tỉnh quảng trị
Trên địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị hiện có gần 1.000 hecta cà phê bị nhiễm các loại bệnh như thán thư, khô cành, nấm hồng, dỉ sắt, vàng lá, thối gốc rễ, rệp các loại.
Trong đó hơn 120 hectare bị nhiễm nặng.
Trước thực trạng trên, trạm trồng trọt và bảo vệ thực vật huyện Hướng Hóa đã tổ chức nhiều lớp tập huấn cho người dân để phòng trừ bệnh trên cây cà phê.
Đến nay đã gần vào vụ thu hoạch nhưng mưa vẫn tiếp tục diễn ra nên không thể phun thuốc, bệnh lại tiếp tục phát sinh. Sắp đến mùa thu hoạch thì thứ nhất là khuyến cáo.
Con là vẫn thực hiện một số cái biện pháp. Thứ nhất là vệ sinh, đào rãnh thoát nước, cắt tỉa cành, trời mưa tranh thủ bón phân.
Và đối với những vườn mà thu hoạch xong thì mình phải tranh thủ phun thuốc phòng trừ.
Toàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị có hơn 5.300 hectare cà phê, trong đó cà phê kiến thiết cơ bản gần 1.500 hectare.
Tình hình bệnh gây hại trên cây cà phê đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Bên cạnh đó, giá cà phê giai đoạn này không được ổn định.
Đã làm cho người trồng cà phê ở huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị khó khăn lại càng khó khăn hơn.